Chuyển sang những diễn biến mới nhất liên quan tới dịch COVID-19 tại Triều Tiên.
Trong 24 giờ qua, Triều Tiên là quốc gia ghi nhận số ca mắc mới cao nhất với trên 186.000 ca.
Mặc dù vẫn đứng ở top đầu, nhưng hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA vẫn khẳng định.
Tình hình dịch bệnh tại nước này đã ổn định và được kiểm soát.
Trong đó, lần đầu tiên sau gần 10 ngày, số ca sốt đã giảm xuống dưới 200.000 ca.
Trong 24 giờ qua, thế giới ghi nhận thêm 467.252 trường hợp mắc COVID-19 và 472 ca tử vong.
Tới nay, tổng số ca mắc COVID-19 trên toàn cầu vượt 527 triệu ca.
Trong đó trên 6,3 triệu người tử vong vì đại dịch.
Hồi đầu tháng này, Triều Tiên xác nhận có ca mắc COVID-19 đầu tiên.
Kể từ khi đại dịch bùng phát khắp thế giới hơn 2 năm qua.
Trong ngày 22 tháng 5, Triều Tiên ghi nhận khoảng 186.000 ca sốt.
Nâng tổng số trường hợp này từ.
Cuối tháng 4 đến nay lên hơn 2,64 triệu ca.
Trước đó, theo KCNA, trong khoảng thời gian từ 18 h ngày 20 tháng 5 đến 18 h ngày 21 tháng 5.
Triều Tiên ghi nhận hơn 186.090 trường hợp sốt, giảm hơn 32.940 người so với ngày trước đó.
hai trăm chín mươi chín một trăm tám mươi người bình phục tăng hơn mười bảy tám trăm ba mươi người so với ngày trước đó
Và ghi nhận một ca tử vong.
Diễn biến tích cực này diễn ra trong bối cảnh Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Trong khuôn khổ chuyến công du Hàn Quốc có phát biểu cho biết.
Washington đã đề nghị cung cấp vaccine COVID-19 cho Triều Tiên nhưng không nhận được phản hồi.
Cùng với đó, Nhật Bản cho biết sẽ cân nhắc hỗ trợ Triều Tiên đối phó với đại dịch COVID-19.
Ngoại trưởng Nhật Bản Yoshimasa Hayashi vào ngày 22 tháng 5 ngụ ý rằng.
Chính phủ nước này có thể cần cân nhắc hỗ trợ Triều Tiên đối phó với dịch COVID-19.
Phát biểu trong một sự kiện tại thành phố Niigata, Ngoại trưởng Hayashi cho rằng.
ngoại trưởng hayashi đã đề nghị cung cấp vaccine covid mười chín cho triều tiên
Nhấn mạnh, nếu không giải quyết các đợt bùng phát dịch, một biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Có thể xuất hiện và lan ra thế giới. Ông nói, cả thế giới cần đối mặt với vấn đề này.
Tóm lại, ngoài việc im lặng trước lời đề nghị cung cấp thiết bị y tế từ phương Tây.
Các nước láng giềng khác như Nhật Bản và Trung Quốc cũng đang ngỏ ý muốn giúp đỡ Triều Tiên.
Nếu như nước này sẵn sàng nhận hỗ trợ.
Mặc dù không có quan hệ ngoại giao chính thức, tuy nhiên Nhật Bản vẫn không hề ngần ngại về điều đó.
Để phân tích sâu hơn về xu hướng tích cực trong chống dịch COVID-19.
Ngoài việc công bố số ca thấp hơn 200.000 ca ốm sốt mỗi ngày.
Triều Tiên khẳng định từ mức tăng nhanh đến chóng mặt.
Nước này đã kiểm soát và ứng phó ổn định, số ca hồi phục hàng ngày tăng trên toàn quốc.
Triều Tiên hồi năm ngoái cho biết đã phát triển thiết bị phản ứng chuỗi polymerase PCR.
Để tiến hành xét nghiệm covid mười chín.
Theo KNCA, nước này đang đẩy nhanh phát triển phương thức xét nghiệm mới.
Và xét nghiệm kháng thể để phát hiện sớm dịch bệnh.
KCNA nhấn mạnh tình hình lây lan hiện tại ở Triều Tiên cho thấy.
Một xu hướng tích cực có mức tăng nhanh chóng ban đầu đến sự sụt giảm.
Sau khi được kiểm soát và ứng phó ổn định.
Số ca hồi phục càng ngày càng tăng trên toàn quốc.
Không giấu về số ca mắc, theo KCNA, hơn 2 triệu trong số 2,6 triệu ca sốt.
Đã phục hồi và 67 người đã chết.
Giới chức đã phân phát thực phẩm và thuốc men trên khắp đất nước.
Với việc nhân viên quân y được triển khai để giúp phân phát thuốc và thực hiện xét nghiệm.
Hơn 1 triệu nhân viên y tế, bao gồm sinh viên và giảng viên trường y.
Đã được huy động để ngăn chặn và loại bỏ triệt để nguồn lây lan.
Triều Tiên lần đầu công bố đợt bùng phát COVID-19 hôm 12 tháng 5.
Làm dấy lên lo ngại về thiếu vaccine, cơ sở hạ tầng y tế không đầy đủ.
Và một cuộc khủng hoảng lương thực tiềm ẩn ở quốc gia 26 triệu dân này.
Triều Tiên hiện chưa xác nhận tổng số người xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Mỹ và Hàn Quốc tỏ ý sẵn sàng hỗ trợ Triều Tiên ứng phó với đại dịch.
Nhưng không nhận được hồi đáp.
Nguồn tin ngoại giao giấu tên cho biết ba máy bay của hãng hàng không Triều Tiên Air Koryo.
Đã đến Trung Quốc tiếp nhận vật tư y tế và trở về Bình Nhưỡng hồi đầu tuần.